Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa giao Sở Giao thông Vận tải xem xét thí điểm.
Việc cấm các phương tiện giao thông hoạt động trong một tháng tại không gian đi bộ quanh Hồ Hoàn Kiếm.
Từ đó phân tích để đưa ra một giải pháp lâu dài cho việc quản lý xe vào nội đô.
Theo đánh giá của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, sau 3 năm tổ chức triển khai thí điểm không gian đi bộ.
Khu vực Hồ Hoàn Kiếm và phụ cận đã khẳng định chủ trương đúng đắn.
Trong việc tạo dựng một điểm đến, điểm nhấn của thành phố.
Quá trình tổ chức thí điểm nâng cao chất lượng các hoạt động văn hóa, dịch vụ, du lịch.
Nhận được sự quan tâm đánh giá tốt của nhân dân trong nước và du khách quốc tế.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng yêu cầu quận Hoàn Kiếm khẩn trương làm rõ.
Có phương án khắc phục tình trạng bán hàng rong, dắt động vật như chó mèo vào khu vực đi bộ.
Quản lý hoạt động trò chơi cho trẻ nhỏ chưa chặt chẽ.
Phân luồng giao thông trên phố Hai Bà Trưng và một số tuyến phố chưa tốt.
Đồng thời giao Sở Giao thông Vận tải đề xuất thành phố xem xét thực hiện thí điểm.
Không cho các phương tiện giao thông hoạt động trong thời gian một tháng.
Đối với toàn bộ không gian đi bộ chung quanh Hồ Hoàn Kiếm để phân tích đánh giá.
Từ đó đưa ra giải pháp lâu dài cho việc quản lý phương tiện đi vào nội đô.